Với tinh thần khẩn trương, bắt tay ngay vào làm việc trong những ngày đầu năm mới.
Ngày 12 tháng 2, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức ra quân thi công đầu năm.
Trong khi không khí xuân mới vẫn còn dư âm ở nhiều nơi với các hoạt động lễ hội vui chơi.
Trong sáng ngày 12 tháng 2, tức mùng 8 Tết, các cán bộ kỹ sư công nhân đã bắt tay vào việc thi công công trình.
Sau một thời gian bị đình trệ vì chậm giải ngân, thiếu vốn, tuyến metro số 1 được khởi động lại trong năm mới.
Với nỗ lực và quyết tâm cao của cả chủ đầu tư, nhà thầu thi công lẫn các công nhân kỹ sư trên công trình.
Trên tinh thần là đón xuân năm mới thì tất cả mọi người có tinh thần.
Hăng hái làm việc, kỷ cương, an toàn và hiệu quả.
Động viên của lãnh đạo thành phố cũng như của lãnh đạo dự án thì bọn em cũng có tinh thần phấn khởi hơn thì hăng hơn.
Nỗ lực cố gắng đóng góp đưa dự án về đích đúng tiến độ.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay các khó khăn của dự án Metro số 1 đã từng bước được tháo gỡ.
Đặc biệt, Chính phủ đã chỉ đạo các bộ ngành hỗ trợ thành phố thực hiện hoàn chỉnh thủ tục điều chỉnh tổng mức đầu tư.
Từ đó tạo điều kiện cho việc giải ngân nguồn vốn theo các hiệp định vay thuận lợi hơn. Vấn đề về kinh phí đó.
Chúng ta hoàn toàn an tâm bởi vì thành phố có ứng ra vài ngàn tỷ thì nó cũng không là vấn đề lớn. Trong năm 2018, do gặp một số khó khăn nên tiến độ dự án Metro số 1 chỉ đạt 62% so với mục tiêu đề ra là 65.
Do vậy, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước tháo gỡ khó khăn.
Tập trung các nguồn lực thi công.
Đảm bảo tiến độ chung toàn dự án đạt 80% trong năm nay.
Với cái tính quyết tâm chung và tầm quan trọng của dự án và cái sự quan tâm tháo gỡ như đã được tập trung trong năm 2018 và những tháng đầu 2019.
Thì chúng tôi tin tưởng rằng là cái việc kiểm soát được cái tiến độ của dự án về tổng thể vào cuối 2020 thì sẽ cơ bản sẽ đạt được.
Một năm mới với nhiều thời cơ và thách thức hơn nữa cho các cán bộ.
đối với quá trình hiện đại hóa giao thông công cộng của thành phố Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo đích đến, hoàn thành và đi vào hoạt động vào cuối năm 2015.